Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị và các bạn, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet với tổng số tiền lên đến hơn 22 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông đấu tranh triệt phá.
Đối tượng đã bị bắt giữ cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Đối tượng Lê Quyết Thắng, trú tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ về hành vi tổ chức đánh bạc.
Qua mạng internet vào ngày 16 tháng 8 vừa qua.
Bước đầu Thắng khai nhận đã sử dụng một tài khoản tổng.
Sau đó nhờ Đặng Thái Sơn, trú tại xã Đắc Rờ La, huyện Đắc Minh.
Phân chia thành 10 tài khoản con để giao cho các con bạc sử dụng. Trước đây tôi cũng.
Liên quan đến tụ điểm cá độ bóng đá này, Công an tỉnh Đắk Nông.
Cũng đã bắt giữ đối tượng Hoàng Thế Mạnh, trú tại xã Đắc La, huyện Đắc Minh.
Để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Đầu năm 2019, Mạnh sử dụng tài khoản FQ.
Để tạo ra ba tài khoản con giao cho các con bạc sử dụng.
Và thỏa thuận tỷ giá điểm, ăn thua trực tiếp với các con bạc. Em có lấy tài khoản về chia cho hai bạn cùng chơi.
Tên Thao và Duy. Thực hiện bọn em đánh bạc cũng diễn ra được 2 tuần. Và tỷ lệ Thao ăn được 20 triệu và Duy thua 200 triệu. Theo kết quả điều tra ban đầu, tổng số điểm mà các tài khoản con.
Do Lê Quyết Thắng quản lý đã sử dụng tương đương gần 20 tỷ đồng để đánh bạc.
Tổng số điểm mà các tài khoản do Hoàng Thế Mạnh quản lý.
Đã sử dụng là tương đương hơn 2,6 tỷ đồng. Trước đó vào năm 2018, Công an tỉnh Đắk Nông cũng đã triệt phá một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng.